Theo Bộ Tài chính, tổng thu ngân sách nhà nước tính đến hết quý 3 năm nay ước đạt 1.093 tỷ đồng, tăng 10,1% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó nguồn thu nội địa đạt 882.000 tỷ đồng, tăng 11,2% so với cùng kỳ.
Ước tính cả nước có 53 trên 63 địa phương thu nội địa đạt tiến độ dự toán trên 74.
Riêng thu từ dầu thô giảm 4,7% so với cùng kỳ năm trước, thu từ hoạt động xuất nhập khẩu tăng 9,4% so với cùng kỳ.
Ở chiều ngược lại, Bộ Tài chính cho biết tổng chi ngân sách nhà nước tính đến hết quý 3 đạt 1.029.000 tỷ đồng, tăng 3,8% so với cùng kỳ năm 2018.